Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 29 tháng 9.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm một ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2 tại khu phong tỏa.
Ca bệnh mới này ở quận Long Biên liên quan đến chùm ca bệnh tại tổ 4 phường Việt Hưng.
Như vậy trong sáng ngày 29 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc gồm 1 ca tại khu cách ly và 1 ca tại khu phong tỏa.